Nhằm giảm tình trạng tai nạn giao thông, đặc biệt là do người tham gia giao thông có nồng độ cồn.
Dương tính với ma túy gây ra. Công an tỉnh Long An đã tập trung mọi giải pháp nghiệp vụ cho đợt.
Tổng kiểm soát phương tiện xe ô tô khách và phương tiện xe ô tô vận tải, container và mô tô.
Trong 15 ngày ra quân tháng hành động tổng kiểm soát phương tiện xe ô tô khách và phương tiện xe ô tô.
Vận tải, container và mô tô, tỉnh Long An đã phát hiện 39 trường hợp người điều khiển phương tiện.
Vi phạm nồng độ cồn và hai trường hợp lái xe container dương tính với ma túy.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã tổ chức kiểm soát 4.373 phương tiện các loại.
Qua đó lập biên bản vi phạm 1.715 trường hợp, tạm giữ 415 phương tiện.
Ra quyết định xử phạt hơn 1,4 tỷ đồng và tước giấy phép lái xe 97 trường hợp do vi phạm nồng độ cồn.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Long An phối hợp với Phòng Cảnh sát Ma túy tiến hành kiểm tra.
Kết quả và tạm giữ phương tiện, xử lý nghiêm, đồng thời thông báo về địa phương nơi cư trú của các tài xế.